các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lịch nghỉ Tết của học sinh cũng đã được nhiều địa phương công bố.
Tại tp hcm, Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết, năm 2022, học sinh tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông sẽ nghỉ Tết Nguyên đáng 9 ngày.
Cụ thể, các học sinh sẽ nghỉ Tết từ ngày 29 tháng 1 năm 2022, tức là 27 tháng Chạp, đến hết ngày 6 tháng 2 năm 2022, mùng 6 tháng Giêng, tổng cộng 9 ngày.
Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng áp dụng lịch nghỉ học theo khung kế hoạch thời gian năm học hai nghìn hai mươi hai.
Học sinh sẽ nghỉ theo quy định của luật lao động và các văn bản hướng dẫn hàng năm.
Cần Thơ, theo khung kế hoạch thời gian năm học 2021-2022, học sinh nghỉ từ ngày 30 tháng 1 năm 2022, tức ngày 28 tháng Chạp, đến hết ngày 6 tháng 2 năm 2022, mùng 6 tháng Giêng.
Nhiều địa phương khác cũng đã công bố lịch nghỉ Tết Nguyên đáng Nhâm Dần của học sinh, giáo viên.
Một số địa phương cho học sinh nghỉ đến 14 ngày.
Khoản tiền người lao động được nhận trong dịp Tết. Ngoài tiền.
Lương vào Tết, người lao động có thể được nhận các khoản tiền như thưởng Tết, lương tháng thứ 13, tiền thăm hỏi từ quỹ công đoàn 300.000 đồng, tiền hỗ trợ, quà của công đoàn địa phương.
Dựa trên kết quả kinh doanh và mức độ hoàn thành công việc của người lao động mà doanh nghiệp chủ động xem xét việc thưởng Tết.
Việc có thưởng hay không, thưởng nhiều hay ít cho người lao động sẽ được doanh nghiệp quyết định.
Thưởng Tết có thể bằng tiền hoặc hiện vật.
Lương tháng thứ 13 cũng giống như thưởng Tết, không phải khoản bắt buộc theo luật, nhưng nếu trước đó có thỏa thuận trong hợp đồng lao động hoặc thỏa ước lao động tập thể thì doanh nghiệp buộc phải thực hiện.
Dịp Tết này, theo kế hoạch 146, người lao động có đóng bảo hiểm xã hội tại doanh nghiệp, đơn vị ngoài công lập có đóng kinh phí công đoàn và cán bộ công chức viên chức có hoàn cảnh khó khăn sẽ được nhận 300.000 đồng một người.
Tiền này trích từ quỹ tài chính công đoàn.
Lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, mắc bệnh hiểm nghèo, đang điều trị COVID-19 cũng sẽ được công đoàn các địa phương dành phần quà, tiền hỗ trợ, tổ chức xe đưa đón hoặc hỗ trợ vé tàu xe đưa người lao động về quê.
Vậy đã rõ khoản tiền người lao động được nhận trong dịp Tết không chỉ có lương tháng thứ 13 mà còn có tiền hỗ trợ dành cho người có hoàn cảnh khó khăn. Hãy cùng cố gắng vượt qua dịch bệnh các bạn nhé!
Ngoài việc thưởng Tết âm, nhiều vấn đề liên quan đến cách ly, xét nghiệm, người từ nơi khác trở về địa phương.
Mới đây, trước việc nhiều tỉnh ra thông báo hạn chế người về quê, các chuyên gia cho rằng không cần sợ tới mức cấm người dân về quê ăn Tết.
Dù F trên cả nước tăng liên tiếp, nhưng số bệnh nhân nặng tử vong đã giảm, các chuyên gia cho rằng trong điều kiện thích ứng tình hình mới, việc thống kê ca bệnh không còn phù hợp.
Chúng ta chỉ nên tập trung tỷ lệ bệnh nhân nặng, nguy cơ, làm sao không ảnh hưởng đến hệ thống y tế.
Chính phủ cũng đã ban hành nghị quyết 128 và quy định tạm thời về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong khi đó, nhiều địa phương vì lo lắng dịch bệnh lây lan, nhất là Tết Nguyên đán đang đến gần, đã đưa ra những quy định nhằm siết chặt công tác phòng chống dịch khiến nhiều người bức xúc.
Có thể kể đến như văn bản của Ủy ban Nhân dân xã Triềng Yên, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La ngày 30 tháng 12 năm 2021, yêu cầu người lao động ở địa phương đi làm xa, muốn về quê ăn Tết với gia đình thì về trước 22 ngày để đảm bảo công tác cách ly.
Trước đó, Thanh Hóa cũng đưa ra thư ngõ gửi người đang ở địa bàn và người Thanh Hóa đang làm việc tại các tỉnh ngoài.
Nước ngoài v v. Tạm thời không trở về quê nếu không thực sự cần thiết, nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022. Quảng Nam cũng vận động bà con ở vùng dịch không về quê ăn Tết.
Ông Lê Như Tiến, Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội khóa 13 cho rằng, có rất nhiều giải pháp để chống dịch, việc ra thư ngõ hay vận động người dân không về quê ăn Tết là không nên.
Việc này sai hoàn toàn về mặt đạo đức, tình cảm và thậm chí vi phạm quyền công dân.
Tết Nguyên Đán là dịp thiêng liêng trong đời sống tinh thần của người dân.
Cả năm chỉ có một dịp lễ Tết để về quê sum họp, thắp hương ông bà, tổ tiên mà ngăn cản người dân không về là không được.
Nhiều người dân phản đối là dễ hiểu.
Ông Tiến nói, chúng ta đã thay đổi chủ trương chống dịch, chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội thì phải có biện pháp phù hợp, không thể theo kiểu ngăn sông cấm chợ.
Cơ quan cá nhân có thư ngõ hay văn bản vận động người dân không về quê ăn Tết phải điều chỉnh lại.
Ông Tiến nêu quan điểm.
Theo chuyên gia Trần Đắc Phu.
Theo ông Phu, chúng ta không thực hiện giãn cách xã hội rộng nữa mà thay bằng quản lý những rủi ro do dịch bệnh.
Cụ thể là chú ý không để lây nhiễm cho những ca bệnh chưa tiêm vaccine, người già, người có bệnh nền.
Ngoài ra, dịp lễ Tết, địa phương nên tuyên truyền cho người dân hiểu việc hạn chế thăm nôm, tiếp xúc với đám đông, giảm đi lại không cần thiết, không tổ chức các hoạt động đông người, không tổ chức ăn uống linh đình, hạn chế tụ tập, v.v.
Và tuyệt đối tuân thủ 5K để vừa phòng chống dịch bệnh thật tốt, vừa ăn Tết vui vẻ, an toàn.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh đồng tình và nói việc người dân có nhu cầu về quê ăn Tết là bình thường, còn địa phương không nên quá khắt khe với việc đó.
Thay bằng chuyện quy định mỗi nơi một kiểu, các tỉnh, thành phố nên tăng cường khuyến cáo người dân tuân thủ 5K, không nên tổ chức lễ hội tập trung đông người hay hạn chế việc giao lưu, gặp gỡ, nhậu nhẹt trong dịp Tết cho thực sự hợp lý.
Do phải mưu sinh nên nhiều người phải làm ăn ở rất xa, giờ mới được về quê mấy ngày mà địa phương lại vận động họ không về.
Bên cạnh đó, địa phương nào đã đưa ra quy định bắt cách ly 7 đến 14 ngày cũng là trái với tinh thần của nghị quyết 128.
Gây khó dễ cho người dân. Có lẽ địa phương nghĩ rằng dịp Tết người dân về không may xảy ra dịch lại khiến họ vất vả, nên tốt nhất là cấm, hạn chế chăng?
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế khẳng định, địa phương nào vận động ban hành quy định con.
Cấm cản người dân khi về quê ăn Tết là trái với tinh thần của nghị quyết 128 của chính phủ.
Do đó, những địa phương này phải xem lại đạo đức công vụ cũng như tinh thần phục vụ nhân dân của mình.
Nhu cầu trở về quê ăn Tết của mỗi người dân là chính đáng.
Nếu như các tỉnh thành phố siết chặt quá việc kiểm soát bằng việc đi lại, xét nghiệm sẽ ảnh hưởng tới nhu cầu này.
Ở địa phương bạn đang có quy định cách ly nào trái ngoe? Xin để lại bình luận bên dưới.
Biết đâu chúng tôi sẽ cùng bạn trả lời cho những khúc mắc phải không nào?
Trong một bài viết trên báo điện tử.
VTC, tác giả Nguyễn Ánh Vân đã bày tỏ nỗi tủi thân ghê gớm khi thấy nhiều người tỏ ý kỳ thị những người ở xa về quê ăn Tết.
Chị cho biết vẫn chưa chắc chắn về quyết định về quê ăn Tết.
Sự băn khoăn ngập ngừng này đến với tôi khi theo dõi các cuộc trao đổi ở nhóm đồng hương trên mạng xã hội.
Nhiều bình luận tỏ ý phản đối những người từ địa phương có dịch về quê ăn Tết vì cho rằng đây là nguyên nhân lây lan COVID-19.
Mặc dù quê tôi cũng đang có dịch, nhiều người vẫn kêu gọi chúng tôi đừng trở về.
Với ngôn từ rất gay gắt, mang tính kỳ thị. Tôi cảm thấy tủi thân ghê gớm khi đọc những câu như.
Đi làm ăn, giàu có thì tự hưởng, chỉ giỏi mang dịch bệnh về cho quê hương.
Chị kể thêm, tôi đã thực sự trải nghiệm cảm giác bị kỳ thị từ lần về quê thăm mẹ ốm trước đó.
Mặc dù quận tôi sống ở Hà Nội chỉ là vùng vàng, cấp phường là vùng xanh, tôi có kết quả test âm tính, khai báo y tế đầy đủ và cũng chỉ ở nhà với mẹ.
Vài người hàng xóm vẫn đánh tiếng chê trách và mắng vốn.
Bà thím nhà đối diện mỗi lần quét ngõ cố tình lia chổi thật mạnh và bóng gió bảo gia đình tôi là vô ý thức.
Bất chấp thực tế chúng tôi đã tiêm đủ hai mũi vaccine, không vi phạm chủ trương, quy định nào của nhà nước về phòng chống dịch và cuộc sống đang trở lại bình thường mới.
Những sự kỳ thị này cũng ảnh hưởng đến cả suy nghĩ của người trong gia đình chị.
Em út của tôi cũng theo dõi diễn đàn, thậm chí còn chat bảo tôi cân nhắc chuyện về quê này, kẻo nhức đầu vì bị cạnh khóe.
Em bảo số mắc COVID-19 ở Hà Nội đợt này toàn ở mức trên 2.500 ca mỗi ngày.
Dù nhà tôi có ở vùng xanh hay vàng thì hàng xóm vẫn giữ tâm lý sợ hãi đối với những ai về từ thủ đô.
Mặc dù vậy thì tác giả bài viết vẫn thống nhất với gia đình sẽ tuân thủ quy định về chống dịch của nhà nước và của chính quyền quê hương.
Nếu nơi đang sống là vùng nguy cơ rất cao, đương nhiên tôi sẽ ở lại Hà Nội ăn Tết.
Còn nếu là vùng cam, quyết định về hay không sẽ tùy thuộc vào quy định của tỉnh nhà.
Sức khỏe của các thành viên trong gia đình, tình hình tiếp xúc dịch tễ của mỗi người ở thời điểm đó và cả tình hình của tòa nhà trung cư tôi ở.
Trong vài tuần tới, hai vợ chồng nhắc nhau hạn chế sự tiếp xúc với bên ngoài ở mức thấp nhất có thể.
Có thể nói, quê hương là nơi ai cũng hướng về mỗi dịp Tết.
Và dù ăn Tết ở đâu thì việc nghiêm túc thực hiện 5K và các quy định khuyến cáo của địa phương và bảo vệ bản thân cũng như những người xung quanh cũng vô cùng cần thiết.